nguyên nhân chủ yếu xuất phát từ việc phụ huynh dừng đỗ không đúng quy định trước khu vực cổng trường
điều điểm nền lượng phương tiện tăng đột biến khiến việc di chuyển khá khó khăn
Tăng đột biến khiến việc di chuyển khá khó khăn. Trong đó là vẫn có một số những trường hợp là phụ huynh đưa các cháu là đi ô tô cá nhân ấy là dừng xe để các cháu xuống và gây cản trở giao thông ấy.
Ngay lúc đó là chúng tôi đã phối hợp với cả lực lượng chức năng như cảnh sát khu vực và công an phường sở tại là nhắc nhở tuyên truyền.
Hiện tại đây là lực lượng đội cảnh sát giao thông đường bộ số 7 sẽ phối hợp với cả đội 6 nắm bắt tình hình trước và chúng tôi sẽ phân luồng dẫn giao thông.
Sao cho cái chiều đường đó.
Nhanh nhất, thoát nhất.
Cũng theo lực lượng cảnh sát giao thông, trong ngày hôm nay, ngoài ứng trực vào khung giờ cao điểm, lực lượng chức năng cũng sẽ tăng cường công tác tuần tra tại các điểm nóng giao thông.
Đồng thời, lực lượng công an phối hợp cùng các lực lượng khác triển khai các phương án dự trù đối với các tình huống đột xuất bất ngờ có thể xảy ra.
Tiếp tục với một tin tức về an ninh trật tự.
Công an thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk vừa ra quyết định khởi tố bị can, bắt tạm giam 4 tháng đối với 3 đối tượng trong đường dây đưa ma túy từ tỉnh Nghệ An vào thành phố Buôn Ma Thuột tiêu thụ.
Ba đối tượng bị khởi tố gồm Trần Thị La trú tại tỉnh Bắc Kạn, Nguyễn Bá Hải trú tại Nghệ An và Trần Văn Phong trú tại thành phố Buôn Ma Thuột.
Kết quả điều tra ban đầu cho thấy ngày mười tháng 1, Phong liên hệ với La để mua một bánh heroin.
La đã đặt mua của một đối tượng không rõ lai lịch ở Nghệ An.
Sau đó người này thuê Hải vận chuyển ma túy vào thành phố Buôn Ma Thuột để giao cho La với tiền công 10 triệu đồng thì bị công an thành phố Buôn Ma Thuột bắt giữ.
Tiến hành khám xét nhà của Phong, lực lượng công an còn thu giữ thêm 4 gói ni lông bên trong chứa gần 40 gam ma túy đá, 50 viên ma túy tổng hợp và 5 điện thoại di động.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Thưa quý vị và các bạn, Công an huyện Châu Thành, tỉnh Sóc Trăng đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Trần Hữu Lợi.
Sinh năm 1992, hộ khẩu thường trú tại số 433 trên 23 Nguyễn Huệ, khóm 4, phường 9, thành phố Sóc Trăng, tỉnh Sóc Trăng về tội trộm cắp tài sản.
Đối tượng này cao 1m66 và có nốt ruồi cách 1 cm dưới trước đầu lông mày phải.
Cũng phạm tội trộm cắp tài sản và phải nhận quyết định truy nã của công an huyện Mỹ Tú, tỉnh Sóc Trăng là đối tượng Thạch Thanh Sang.
Sinh năm 1982, hộ khẩu thường trú tại ấp Mỹ Hòa, xã Mỹ Tú, huyện Mỹ Tú, tỉnh Sóc Trăng.
Cao 1m69 và có.
sẹo chấm cách 3 cm trước đuôi lông mày phải.
Còn về tội chứa chấp hoặc tiêu thụ tài sản do người khác phạm tội mà có, Công an thành phố Sóc Trăng, tỉnh Sóc Trăng đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Lý Thị Thùy Trang.
Sinh năm 1982, hộ khẩu thường trú tại số 897 trên 87 trên 15A Trần Hưng Đạo, khóm 1, phường 10, thành phố Sóc Trăng, tỉnh Sóc Trăng.
Cao 1m55 và có sẹo chấm cách 1 cm dưới sau mép phải.
Chúng tôi luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện.
Hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin hãy báo ngay cho chúng tôi theo số máy đường dây nóng 069 234 5860 hoặc 069 232 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Quý vị sẽ được bảo mật thông tin cá nhân khi cung cấp thông tin đối tượng truy nã cho chúng tôi và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng sẽ bị xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Để bảo đảm an toàn, hết sức lưu ý quý vị tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng.
Khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.